Và chiều nay ngày 25 tháng 4, Liên Bộ Công Thương Tài chính đã công bố thông tin điều hành giá xăng dầu.
Và theo đó, giá xăng dầu đồng loạt giảm từ 15 giờ chiều nay ngày 25 tháng.
Trong đó xăng RON 95 có giá là gần 25.000 đồng một lít.
Giá xăng E5 RON 92 giảm 310 đồng một lít so với kỳ điều hành trước, giá bán mới không cao hơn 23.910 đồng một lít.
Giá xăng RON 953 không cao hơn 24.910 đồng một lít, giảm 320 đồng một lít so với giá bán lẻ từ ngày 17 tháng 4.
Cũng từ 15 h chiều ngày 25 tháng 4, giá dầu diesel 0.05 S không cao hơn 20.710 đồng một lít, giảm 730 đồng một lít so với mức bán lẻ hiện hành.
Giá dầu hỏa không cao hơn 20.680 đồng một lít, giảm 730 đồng một lít so với giá bán lẻ hiện hành.
Riêng giá dầu mazut 180 cst 3.5 S trong kỳ này lại tăng 200 đồng một lít so với kỳ trước, giá mới là 17.400 đồng một lít kg.
Và trong kỳ điều chỉnh này thì cơ quan điều hành quyết định.
Không trích lập, không chi sử dụng quỹ bình ổn giá xăng dầu đối với các mặt hàng xăng E5 RON 92, xăng RON 95, dầu diesel, dầu hỏa, dầu ma rút.